Tỉnh ủy Quảng Bình tổ chức công bố và trao các quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và trao các quyết định.
Ngày 22 tháng 7, Bộ Chính trị ban hành quyết định đồng chí Hoàng Đăng Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình.
Nhiệm kỳ 2015-2020, đồng thời điều động phân công giữ chức Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Cùng ngày, Bộ Chính trị có quyết định điều động phân công đồng chí Vũ Đại Thắng, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chúc mừng đồng chí Vũ Đại Thắng trên cương vị công tác mới.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị tân Bí thư Tỉnh ủy Quảng Bình phát huy sức trẻ và những kiến thức được học tập.
Và thực tiễn công tác ở Trung ương để nỗ lực phấn đấu thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trước mắt là với tập thể Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, lãnh đạo tổ chức tốt Đại hội Đảng cấp trên cơ sở.
Và Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Bình nhiệm kỳ 2020.